Nhân chuyến công tác tại Nghệ An, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng.
Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Vừa đến thăm và làm việc với Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An.
Tại buổi làm việc, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng ghi nhận và biểu dương tinh thần sẵn sàng.
Chiến đấu cao của cán bộ chiến sĩ đơn vị trong những ngày lễ của dân tộc.
Cùng những thành tích mà đơn vị nỗ lực đạt được trong thời gian qua.
Yêu cầu trong thời gian tới, lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Nghệ An ra sức phấn đấu.
Phát huy truyền thống đơn vị hai lần anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Tích cực tham mưu với cấp ủy Đảng, chính quyền các cấp trong việc xây dựng.
Củng cố thế trận biên phòng toàn dân, tham gia có hiệu quả các chương trình bảo đảm an sinh xã hội.
Xóa đói giảm nghèo, tìm kiếm cứu hộ cứu nạn, góp phần phát triển kinh tế văn hóa xã hội trên địa bàn.
Xây dựng hình ảnh tốt đẹp về người chiến sĩ biên phòng.
Góp phần tô thắm hình ảnh cao đẹp bộ đội Cụ Hồ trong thời kỳ mới.